những ngày này là thời điểm tại các chợ nhân dân tập trung mua sắm hàng hóa ở các khu chợ tăng cao
Cháy ở cơ sở thường xuyên ứng trực 24/24 đảm bảo lực lượng và phương tiện trong công tác chữa cháy kịp thời khi có sự cố cháy nổ xảy ra. Những ngày này là thời điểm tại các chợ nhân dân tập trung mua sắm hàng hóa ở các khu chợ tăng cao. Công tác đảm bảo phòng cháy chữa cháy tại các chợ là nhiệm vụ cấp thiết không chỉ của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Ban quản lý chợ mà còn là của toàn dân nhằm đảm bảo tính mạng tài sản cho nhân dân.
Góp phần giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, vui xuân đón Tết.
Ngay sau đây, biên tập viên Bích Liên sẽ chuyển đến quý vị những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị, các đồng chí và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, hôm nay cơ quan điều tra hình sự Bộ Quốc phòng đã chuyển đến cho chúng tôi quyết định truy nã đối tượng Nguyễn Văn Hân.
Sinh năm 1949 về tội cố ý gây thương tích.
Đối tượng này có hộ khẩu thường trú tại thôn Thống Nhất, xã Trung Giã, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Cao 1m65, dái tai thụt, nốt ruồi cách 2 cm trên sau cánh mũi phải.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích.
Hai đối tượng Bùi Đặng Nam và Phạm Văn Hùng cũng bị truy nã.
Trong đó đối tượng Bùi Đặng Nam sinh năm 1984 có hộ khẩu thường trú tại số nhà 15, đường Đồng Cửa, phường Lê Lợi, thị xã Bắc Giang.
Nay là thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang, bị công an thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang truy nã.
Cao 1m72, sống mũi thẳng, dái tai trúc, sẹo tròn 1 cm, cách 1,2 cm trên sau đuôi lông mày trái.
Còn đối tượng Phạm Văn Hùng sinh năm 1978, có hộ khẩu thường trú tại thôn Thanh Bình, xã Tân Thịnh, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Bị công an huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang truy nã, cao 1m70, da ngăm đen, sống mũi lõm, dái tai vuông, mắt đen.
số máy đường dây nóng của cục cảnh sát truy nã tội phạm bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc chín trăm bốn mươi sáu ba trăm mười bốn bốn trăm hai mươi chín
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Phần cuối là dự báo thời tiết.
Thưa quý vị, hiện tại khối không khí lạnh có cường độ yếu và lệch ra phía đông.
Nên ngày hôm nay, tại các tỉnh thành thuộc khu vực Bắc Bộ vẫn duy trì nhiều mây.
Còn tại các tỉnh phía Tây, do ít chịu ảnh hưởng của khối khí lạnh nên trong 3 ngày tới nhiều mây, có mưa vài nơi.
Trưa chiều có lúc giảm mây hưởng nắng.
Riêng trong ngày 20 thì phần Đông Nam sẽ có mưa nhỏ rải rác, trời rét với mức nhiệt là 13 đến 24 độ.
Các tỉnh phía Đông Bắc Bộ vào ngày mai, khối khí lạnh vẫn tiếp tục suy yếu.
Nhiệt độ trên toàn khu vực sẽ có xu hướng tăng nhẹ, trời ấm áp hơn vào ban ngày với nhiệt độ lúc trưa chiều đạt ở mức là 18 đến 21 độ, có nơi còn cao hơn.
Dự báo khoảng từ đêm ngày 19 sang ngày 20 thì miền Bắc sẽ đón nhận một đợt không khí lạnh tăng cường.
Vì vậy mà trời sẽ chuyển nhiều mây, có mưa nhỏ rải rác.
Tập trung ở khu vực vùng núi, nên nhiệt độ sẽ có xu hướng giảm dần với mức nhiệt độ cao nhất chỉ còn ở mức là 18 đến 20 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, trong 2 ngày tới, mưa chỉ còn xuất hiện vào thời điểm đêm và sáng với lượng không nhiều tại các tỉnh phía nam của khu vực.
Ban ngày thì có nắng trở lại, nhiệt độ vì thế mà có xu hướng tăng từ mức là 24 đến 26 độ.
Tuy nhiên, từ khoảng chiều tối ngày 20, khi khối không khí lạnh từ phía Bắc dồn xuống sẽ gây mưa rào nhẹ cho các tỉnh thuộc Bắc Trung Bộ, trời duy trì rét.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, thời tiết trong 3 ngày tới, phía Bắc nhiều mây, có mưa rào rải rác, phía Nam thì mây thay đổi, có mưa vài nơi, ngày nắng.
Nhiệt độ ngày đêm là 21 đến 30 độ.
Khu vực Tây Nguyên, trong ngày hôm nay, mưa đã giảm hẳn cả về diện và lượng và trong 3 ngày tới trời mây thay đổi, có mưa vài nơi, ngày nắng với mức nhiệt độ ngày đêm là 17 đến 28 độ.
Riêng thành phố Đà Lạt thì do điều kiện địa hình nên ở đây thời tiết khá ôn hòa khi đạt ở mức là 16 đến 21 độ.
Tại các tỉnh Nam Bộ, trong 3 ngày tới, khu vực này sẽ quay trở lại kiểu thời tiết đặc trưng của mùa khô.
Trời ít mưa và có nắng vào ban ngày với nhiệt độ ban trưa phổ biến là 30 ba mươi hai độ.
Về đêm, nhiệt độ sẽ giảm xuống chỉ còn ở mức là 22 đến 25 độ.
Bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.